Để điều tra về hành vi làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Đà Nẵng.
Đã tống đạt quyết định khởi tố bị can và thực hiện lệnh khám xét nhà, bắt tạm giam đối tượng Trần Thị Phương Dung.
Và cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Tôn Thất Huy Minh cùng chú tại thành phố Đà Nẵng.
Theo điều tra, năm 2015, Dung mua một lô đất tại phường Hòa Khánh Bắc với giá 300 triệu đồng.
Mặc dù biết đất của bà Dung không có giấy tờ hợp lệ nhưng Minh vẫn giới thiệu cho một người khác với giá gần 5,8 tỷ đồng.
Minh lấy sổ hộ khẩu, chứng minh nhân dân của bị hại đưa cho Dung để làm giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Dung thuê người làm giả một bộ hồ sơ xác nhận xin giao đất, sơ đồ có dấu đỏ, chữ ký giả của Chủ tịch Ủy ban Nhân dân phường Hòa Khánh cũ, ký vào thời điểm năm 2000.
Đến đầu năm 2019, do không làm được giấy chứng nhận quyền sử dụng đất nên bị hại đã trình báo cơ quan công an.
Được biết, Minh đã trả lại cho bị hại 500 triệu đồng, còn nợ bị hại gần 2,8 tỷ đồng.
Trong khi đó, co đất này cũng đang bị Dung chiếm giữ 1,4 tỷ đồng.